Liên quan đến vụ việc công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mavina tại khu công nghiệp Bầu Xéo, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Chôn lấp chất thải công nghiệp trái phép mà truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, quá trình mở rộng điều tra đã khai quật và thu gom hơn 13 tấn chất thải công nghiệp.
Tại 5 vị trí trong khuôn viên của doanh nghiệp này.
Đại diện công ty này thừa nhận đã hành vi đổ chôn lấp chất thải, nhưng lãnh đạo công ty không chỉ đạo.
Việc đưa các chất thải đi đổ trôn lấp ra ngoài môi trường.
Việc đổ và trôn lấp chất thải do một số cá nhân cấu kết thực hiện.
Công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.